Thưa quý vị, trong khi các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực ngày đêm dập tắt biển lửa ở tỉnh Hà Tĩnh.
Thì trưa ngày hôm qua 30 tháng 6, một vụ cháy rừng nghiêm trọng khác cũng đã diễn ra tại tỉnh Quảng Bình.
Gió phơn Tây Nam lớn đảo chiều liên tục cùng với thời tiết nắng nóng đã khiến cho công tác dập lửa rất khó khăn.
Nguy hiểm hơn thì đám cháy đang có khả năng xâm lấn vào rừng nguyên sinh gần đó.
Đám cháy bùng phát vào lúc 10 giờ sáng nay.
Ngày 30 tháng 6 tại xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, diện tích rừng bị cháy khoảng trên 30 hectare.
Chủ yếu là rừng thông, tiểu đoàn cảnh sát cơ động, lực lượng công an, kiểm lâm cùng các cơ quan chức năng và người dân đang nỗ lực trong việc khống chế đám cháy.
Gió phân Tây Nam đảo chiều liên tục, địa thế tiếp cận trên đèo dốc nên việc triển khai các thiết bị chữa cháy hiện đại là không thể.
Thời tiết nắng nóng cùng với thảm thực bì dày, dễ bắt lửa đã khiến cho đám cháy lan trên diện rộng.
Đến 17 giờ ngày hôm qua, đám cháy đã lan ra khoảng 50 hectare và đang lan dần sang khu vực rừng nguyên sinh ở phía bắc đèo Lý Hòa.
Lực lượng chữa cháy đang cố gắng làm đường băng cắt ngang nhằm chặn đám cháy lan sang rừng nguyên sinh bên cạnh.
Tuy nhiên, do đám cháy lan quá rộng, do đó việc ngăn chặn là hết sức khó khăn và chưa có dấu hiệu bị khống chế.
Không có thiệt hại về người, thế nhưng một số trang trại gần đó đã bị ảnh hưởng, thiệt hại đến vật nuôi.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Thưa quý vị, vậy là tính đến ngày hôm nay, công tác chữa cháy tại tỉnh Hà Tĩnh đã bước sang ngày thứ tư.
Thời tiết nắng nóng gay gắt, địa bàn hiểm trở, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Tĩnh và các lực lượng khác.
Đang ngày đêm vượt nắng, vượt đêm để thức chọn, quyết tâm cao nhất đảm bảo an toàn tính mạng của người dân.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Vụ cháy rừng xảy ra vào khoảng 12 h ngày 28 tháng 6 tại khu vực rừng phòng hộ thuộc núi Chuông.
Ở thôn 7 xã Xuân.
Công an huyện Nghi Xuân đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Các lực lượng vũ trang và quần chúng nhân dân tích cực chữa cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy xảy ra vào lúc giữa trưa, thời tiết nắng gắt, nhiệt độ quá nóng, gió thổi mạnh.
nên vụ cháy lan ra đến núi Hồng Lĩnh thuộc địa phận tổ dân phố 1 thị trấn Xuân An.
Sau nhiều tiếng đồng hồ chữa cháy liên tục, đến khoảng 22 giờ 30 phút, lửa khu vực núi Chuông cơ bản đã được khống chế, dập tắt.
Nhưng sau đó, đến rạng sáng ngày 29 tháng 6, ngọn lửa bùng phát gây cháy rừng trên diện rộng quay trở lại. Trước tình hình diễn biến phức tạp của đám cháy, tỉnh Hà Tĩnh quyết định di rời khẩn cấp hơn 100 hộ dân ngay trong chiều và tối 28 tháng 6 vì sợ ngọn lửa lan rộng bao trùm nhà dân. Đồ mà quan trọng là chúng tôi.

trước tình hình diễn biến phức tạp của đám cháy tỉnh hà tĩnh quyết định di rời khẩn cấp hơn một trăm linh hội dân

Ngày nắng nóng cao điểm từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 6, trên địa bàn các tỉnh miền Trung đã có hàng trăm điểm bùng phát cháy rừng, trong đó có 16 vụ cháy đã gây thiệt hại khoảng trên 100 hecta rừng. Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông

ngay trong chiều và tối hai mươi tám tháng sáu vì sợ ngọn lửa lan rộng bao trùm nhà dân
Và dự án Seaview, đảm bảo quyền lợi chính đáng của người dân cũng như tính nghiêm minh của pháp luật.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới khán giả những diễn biến tiếp theo của sự việc này.
Công an huyện Vĩnh Linh phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị.
Đã phá một điểm mua bán tàng trữ sử dụng ma túy tại thôn An Du Đông 2, xã Vĩnh Tân, huyện Vĩnh Linh.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang bốn đối tượng có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Trần Viết Hưng, Lê Khánh Diễn, Trần Đức Huy và Lê Trần Đức Tùng đều trú tại huyện Vĩnh Linh.
Địa điểm phát hiện và bắt giữ các đối tượng là nhà của Trần Đức Huy.
Tiến hành khám xét tại đây, lực lượng chức năng đã thu giữ 50 viên ma túy tổng hợp, 2 triệu đồng.
Một số dao gậy và các vật dụng liên quan.
Qua kiểm tra nhanh bằng nước tiểu của các đối tượng đã cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Văn Danh, tên gọi khác là Mắt Ghèn, sinh năm 1995.
Trú tại số 81/32 đường Ngô Gia Tự, khóm 3, phường 6, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị công an thành phố Sóc Trăng bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, đối tượng Danh khai nhận vào khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 6.
Lợi dụng sơ hở của chủ nhà.
Danh cùng một đối tượng khác đã dùng xà beng cậy cửa vào nhà dân lấy trộm hai máy tính xách tay.
mười năm điện thoại di động
Theo khai nhận, vào các ngày 21, 26 và 28 tháng 6, đối tượng Danh cũng đã liên tiếp thực hiện.
Ba vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Được biết, Nguyễn Văn Danh là đối tượng đang bị công an thành phố Sóc Trăng khởi tố.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, trong thời gian được tại ngoại để điều tra thì đối tượng lại tiếp tục tái phạm.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiến hành điều tra một vụ làm giả con dấu.
Và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp đi vay tiền rồi chiếm đoạt.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa qua, chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Buôn Ma Thuột tiếp nhận hồ sơ chuyển nhượng.
Quyền sử dụng đất của Tống Thị Hồng Hạnh, trú ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chuyển nhượng đất cho bà Khoa Thị Thanh Xuân một thửa đất ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo giấy chứng nhận số CN 293786 do Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên, qua rà soát thì không có dữ liệu về giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và hồ sơ về miếng đất trên nên đã chuyển hồ sơ vụ việc cho cơ quan công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định về giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất trên được Tống Thị Hồng Hạnh làm giả.
Quá trình điều tra, bước đầu Hạnh khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã cùng với người yêu.
Là Trương Công Tấn, chú ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, bàn với nhau làm giả giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất để thế chấp đi vay tiền nhằm tạo lòng tin.
Em có đưa một số thông tin của em để đưa cho anh Tấn, em có nhờ anh Tấn là làm cho em một số giấy tờ để tạo lòng tin để cho em vay tiền của bên cô Xuân ấy ạ.
Với tất cả những giấy tờ giả là em vay tổng cộng của Xuân là 750 triệu.
Em có lên mạng xã hội tìm hiểu và có tìm mấy mối làm giả giấy tờ.
Em cũng có liên lạc và làm giả ba cái bìa và một số con dấu.
Với giá là một bìa là 15 triệu và bộ dấu là 2,5 triệu ạ.
Để hạn chế thấp nhất rủi ro trước khi thực hiện các giao dịch liên quan đến sổ đỏ.
Người dân cần thận trọng tìm hiểu thông tin về người bán, người chuyển nhượng, người ủy quyền.
Đề phòng đó là chữ ký giả, đồng thời cần được thẩm định kỹ càng các loại giấy tờ.
Nguồn gốc đất, nhà ở xem có hợp pháp không, tránh rơi vào bẫy của tội phạm lừa đảo.
Qua cái vụ việc liên quan đến các đối tượng sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để thế chấp và làm các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất để sang tên đổi chủ.
Thì cơ quan điều tra cũng khuyến cáo với người dân trong quá trình giao dịch mua bán đất.
Thì hãy xác minh trực tiếp cái thửa đất mà mình giao dịch mua bán.
Tránh các trường hợp các đối tượng là sử dụng làm giả những giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và dẫn đến những cái vị trí đất bất kỳ không thuộc sở hữu các đối tượng đó.
Để lừa đảo người dân chiếm đoạt tiền.
Và đối với việc mua bán đất thì theo quy định của pháp luật.
Là các bên mua bên bán phải đến trực tiếp văn phòng công chứng.
Để làm cái hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất dưới cái sự chứng kiến của công chứng viên.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng.
Bây giờ là thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm và thưa quý vị.
Từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7 thì phụ huynh có con vào lớp 1.
Sẽ bắt đầu đăng ký trực tuyến vào trường.
Tiểu học công lập trên hệ thống tuyển sinh của thành phố Hà Nội.
Vâng, năm nay thành phố Hà Nội tiếp tục sử dụng hình thức đăng ký tuyển sinh trực tuyến.
Để đăng ký trực tuyến thì phụ huynh đăng nhập vào trang.
http tsđầucấp hanoi gov vn và làm theo hướng dẫn.
Ngoài ra thì các bậc phụ huynh cũng có thể đăng ký theo hình thức trực tiếp trong.
Trong 6 ngày từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 18 tháng 7.
Theo hướng dẫn tuyển sinh vào các trường mầm non lớp 1 và lớp 6.
Năm học 2019-2020 ở Hà Nội.
Thời gian tuyển sinh vào lớp 1 từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 3 tháng 7.
Trong đó tuyển sinh trẻ 5 tuổi vào trường mầm non từ ngày 4 đến hết ngày 6 tháng 7.
Phụ huynh có con vào lớp 6 sẽ đăng ký từ ngày 7 tháng 7 đến hết ngày 9 tháng 7.
Trường hợp tuyển sinh bằng hình thức trực tuyến.
Cha mẹ có thể đối chiếu hồ sơ tại trường đăng ký.
Từ khi nhận được thông báo đăng ký tuyển sinh trực tuyến thành công.
Đến hết ngày 18 tháng 7.
Sau ngày 18 tháng 7 thì những trường tuyển sinh chưa đủ chỉ tiêu.
Được giao phải báo cáo Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Căn cứ vào tình hình cụ thể của từng trường.
Phòng sẽ cho phép trường được tuyển sinh bổ sung cho đủ.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7. Vâng, vừa rồi là thông tin tuyển sinh của các em học sinh cấp thấp. Còn.

Vẫn phải cần lưu ý những mốc thời gian quan trọng. Vâng, mốc thời gian cần nhớ lúc này chính là để các thí sinh.
Có thể đảm bảo quyền lợi của mình sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chính thức công bố điểm thi.
Ngày 14 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố điểm thi.
Chậm nhất trong ngày 13 tháng 7.
Các địa phương phải hoàn tất công tác chấm thi.
Trước 17 h ngày 18 tháng 7, các trường thông báo kết quả.
Xét tuyển thẳng thí sinh theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Dự kiến trước ngày 21 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào khối ngành đào tạo giáo viên.
Khối ngành sức khỏe tới thí sinh.
Dự kiến trước ngày 22 tháng 7, các trường công bố điểm nhận hồ sơ xét tuyển.
Từ ngày 22 tháng 7 cho đến trước 17 h ngày 29 tháng 7.
Thí sinh thực hiện điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Bằng phương thức trực tuyến.
Từ ngày 22 tháng 7 đến trước 17 h ngày 31 tháng 7.
Thí sinh điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Bằng phiếu đăng ký xét tuyển tại các điểm thu nhận hồ sơ.
Trước 17 h ngày hai tháng 8, thí sinh kiểm tra kết quả.
Điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Trước 17 h ngày chín tháng 8, các trường đại học, cao đẳng.
Và tổ chức sư phạm công bố kết quả trúng tuyển đợt một.
Trước 17 h ngày 15 tháng 8, thí sinh xác nhận nhập học đợt 1.
Từ ngày 28 tháng 8, các trường đại học và cao đẳng.
Thông báo xét tuyển bổ sung nếu còn chỉ tiêu.
Thưa quý vị, Internet Banking trên di động không có tính năng nhớ mật khẩu.
Và đây là yêu cầu mới của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
tại thông tư số ba trăm năm mươi hai nghìn mười tám sửa đổi thông tư ba trăm năm mươi hai nghìn mười sáu
Quy định về an toàn, bảo mật cho việc cung cấp dịch vụ ngân hàng trên Internet.
Phần mềm Internet Banking trên di động phải xác thực người dùng.
Khi truy cập và không có tính năng ghi nhớ mật khẩu.
Trường hợp xác thực sai liên tiếp quá số lần do ngân hàng quy định.
phần mềm này sẽ bị phá hủy
Sẽ phải tự động khóa, không cho người dùng tiếp tục sử dụng.
Ngoài ra thì yêu cầu chung đối với internet banking của các ngân hàng.
Là phải có tính năng bắt buộc khách hàng thay đổi mật khẩu ngay từ lần đăng nhập đầu tiên.
Khóa tài khoản nếu nhập sai mật khẩu liên tiếp quá số lần do ngân hàng quy định.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được.

Đó, Nghị định 46/2016 NDCP quy định về mức xử phạt vi phạm giao thông đường bộ và đường sắt tại khoản 4 của điều 6.
Xử phạt người điều khiển, người ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy.
Các loại xe tương tự xe mô tô và các loại xe tương tự xe gắn máy.
Từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng khi thực hiện hành vi vi phạm.
Điều khiển xe không đi bên phải theo chiều đi, đi không đúng phần đường.
Làn đường đã quy định hoặc điều khiển đi xe trên vỉa hè.
Trừ trường hợp như điều khiển xe đi qua hè phố để vào trong nhà.
Theo điểm C khoảng 12 điều 6 của nghị định này.
Nếu thực hiện hành vi đi xe máy trên vỉa hè mà gây tai nạn giao thông.
Thì ngoài việc bị phạt tiền, người điều khiển xe còn bị áp dụng các hình thức xử phạt khác.
Là tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 tháng đến 4 tháng.
Do đó, thời gian tới, bên cạnh việc kiểm tra, tuần tra nhắc nhở xử lý của các cơ quan chức năng.
Thì người tham gia giao thông, đặc biệt là xe gắn máy.
Cần chấp hành đúng luật giao thông đường bộ.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như mỹ quan chung của thành phố.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, sau 10 năm xây dựng nông thôn mới.
Thành phố không còn hộ nghèo theo chuẩn quốc gia.
Số hộ nghèo ngoại thành chỉ chiếm tỷ lệ 0,6% tại năm huyện.
Từ năm 2009, Thành phố Hồ Chí Minh chính thức triển khai bộ tiêu chí về nông thôn mới.
Mục tiêu cụ thể đề ra là đến năm 2020, phấn đấu tất cả 56 xã và 5 huyện.
Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh, Nhà Bè, Cần Giờ đạt chuẩn nông thôn mới.
Đời sống vật chất, tinh thần và thu nhập của người dân được nâng cao.
Theo hướng bền vững.
Kết quả đạt được sau 10 năm thực hiện bộ tiêu chí về nông thôn mới.
Đặc thù vùng nông thôn tp hcm khởi sắc, diện mạo nông thôn chuyển biến tích cực.
Tác động trực tiếp đến sự phát triển kinh tế xã hội, môi trường nông thôn.
Chất lượng sống của người dân nông thôn ngày càng được nâng lên.
Sau 10 năm xây dựng nông thôn mới, thành phố không còn hộ nghèo theo chuẩn quốc gia.
Số hộ nghèo ngoại thành có mức thu nhập 21 triệu đồng một người một năm.
Chỉ chiếm tỷ lệ 0,6 tại năm huyện.
Thu nhập bình quân vùng nông thôn năm 2018 là 54,7 triệu đồng một người một năm.
So với năm 2008 là 15,7 triệu đồng một người một năm.
Mục tiêu của tp hcm đến năm 2020 là 56 xã của năm huyện ngoại thành.
Đều đạt 19 tiêu chí nông thôn mới, nâng cao so với chuẩn trung ương.
Và đặc thù của nông nghiệp đô thị thành phố.
Tới đây khi đi khám chữa bệnh, người dân sẽ không còn phải mang theo các giấy tờ tùy thân.
Thay vào đó sẽ được xác thực nhân thân bằng thông tin sinh trắc học.
Như là vân tay, khuôn mặt.
Tại cơ sở y tế.
Theo lộ trình từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Bảo hiểm y tế điện tử sẽ thay thế bảo hiểm y tế thông thường.
Việc ứng dụng bảo hiểm y tế điện tử nhằm nâng cao chất lượng phục vụ.
Người tham gia bảo hiểm y tế, các tổ chức cá nhân.
Đặc biệt là các doanh nghiệp tạo thuận lợi trong khám chữa bệnh của người dân.
Cũng như thanh toán bảo hiểm y tế.
Để triển khai bảo hiểm y tế điện tử.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ làm theo phương thức cuốn chiếu.
Theo quy trình cấp đổi thẻ bảo hiểm y tế điện tử.
Theo dự kiến vẫn áp dụng phương thức cấp đổi thẻ.
Thông qua đơn vị quản lý đối tượng để đổi thẻ.
Với phương châm không gây những xáo trộn lớn.
Và quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế luôn phải được đảm bảo.
Một thông tin y tế đáng chú ý khác.
Tình hình bệnh sốt xuất huyết đang trở nên nóng.
Tại các tỉnh Đồng Nai, tại tỉnh Đồng Nai.
Khi số ca mắc sốt xuất huyết đang cao gấp 3 lần năm ngoái.
Cùng với đó, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh sốt xuất huyết cũng bắt đầu có dấu hiệu gia tăng.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Hiện có 151 bệnh nhân bị sốt xuất huyết đang điều trị.
Trong số các trường hợp nhập viện.
Ca nặng, cả người lớn lẫn trẻ em.
Phải nằm phòng hồi sức tích cực và thở máy.
Theo các bác sĩ, số ca sốt xuất huyết nhập viện.
Cao gấp đôi so với cùng kỳ năm 2018.
Chỉ trong tháng 6, bệnh viện này đã tiếp nhận.
bảy trăm chín mươi tám ca nhập viện do sốt sốt huyết
Tương tự, ghi nhận có gần 60 ca sốt xuất huyết.
Đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Và 50 ca tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Nguyên nhân bệnh sốt xuất huyết gia tăng.
Là do thời tiết mưa liên tục trong những ngày qua.
Khiến mũi sinh sôi nhanh.
Do đó, người dân cần chú ý các biện pháp đề phòng.
Thưa quý vị, một trái tim người.
Đã được vận chuyển bằng máy bay.
Từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Và được lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố hộ tống về bệnh viện Chợ Rẫy.
Vào cuối giờ chiều ngày hôm qua để cứu người.
Đúng 16 giờ, máy bay hạ cánh.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Các ekip từ lực lượng cảnh sát giao thông.
Tới đội ngũ y bác sĩ và lực lượng sân bay.
Đã tất bật các công đoạn bảo vệ đoàn.
Đi về bệnh viện Chợ Rẫy phục vụ cứu người.
Theo lãnh đạo đội cảnh sát giao thông.
Đội tuần tra dẫn đoàn.
Đây là lần thứ hai đội nhận nhiệm vụ quan trọng.
Liên quan đến cứu mạng người.
Nhận thấy nhiệm vụ này là nhiệm vụ.
Hết sức là cấp bách.
Đơn vị đã lập tức điều động.
Hai xe mô tô, 4 đồng chí.
Có mặt đúng giờ.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị bạn.
Để lên kế hoạch.
Lên một cái lộ trình gần nhất.
Ngắn nhất, nhanh chóng nhất.
Để đưa được đoàn xe chở trái tim.
Từ sân bay đến bệnh viện.
Được an toàn nhất và nhanh chóng nhất.
Nhằm kịp thời cứu chữa cho bệnh nhân.
Đại diện ekip vận chuyển tiêm cho biết.
Sau khi tiêm được chuyển tới bệnh viện.
Đội ngũ y bác sĩ đã đợi sẵn.
Ở bệnh viện sẽ tiến hành công tác.
Cứu một bệnh nhân ngay tức khắc.